Chính vì vậy, du lịch sông nước đã trở thành một loại hình du lịch thu hút du khách.
Và trong chương trình Điểm đến ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn hãy cùng tôi về với huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Để tìm hiểu một dòng sông mà đã bao đời nay gắn bó với người dân nơi đây.
Đó là dòng Kiến Giang.
Kiến Giang xưa có tên gọi là Bình Giang.
Bình Giang là hợp lưu của bốn con rào chính.
Có tên là rào nậy, rào con, rào sen và rào Mỹ Sơn.
Sách Ô Châu Cận Lục của Dương Văn An thế kỷ 16 có đoạn tả về dòng Kiến Giang như sau.
Nước trong xanh, vị ngọt, khuấy không vẩn đục, uống không biết chán.
Đó là con sông đẹp nhất trong xứ.
Sông có chiều dài khoảng 58 km, hiền hòa như một dải lụa xanh biếc chảy từ miền rừng núi xanh thẳm.
Men theo những làng quê thanh bình.
Yên ả rồi xuôi ra biển cả.
Tất cả những cái sinh hoạt văn hóa, xã hội và công việc làm ăn, đi lại, giao thông đều tất cả đều trên dòng Kiến Giang.
Có nhiều tác phẩm viết về dòng sông Kiến Giang này rất là nổi tiếng.
Ví dụ như các cái bài ngày xưa của Trần Hoàn, bài Lời cô gái Lenin cũng viết về những cô gái trên dòng sông Kiến Giang.
Và bài Đưa em về Kiến Giang của nhạc sĩ Xuân Đông viết về Đại tướng Võ Nguyên Giáp lần đầu tiên đưa phu nhân của đại tướng về thăm quê cũng trên dòng Kiến Giang này.
Điều đầu tiên, các bạn có thể dễ dàng nhận thấy sự gắn bó mật thiết của người dân với dòng sông quê ấy.
Chính là những hoạt cảnh rất đỗi bình dị vẫn diễn ra hàng ngày như thế này.
Đây chính là rớ, một dụng cụ.
Người dân Lệ Thủy dùng để đánh bắt trên sông.
Và đi dọc dòng sông Kiến Giang, chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp những chiếc rớ như thế này.
Và chính những hình ảnh như vậy thì đã làm nên nét đặc sắc cho dòng sông nơi đây.
Chạy theo chiều dài gần 60 km của dòng Kiến Giang là một hệ thống những con hói chằng chịt.
Xưa kia, để giải quyết vấn đề nước sinh hoạt, giải phóng sức lao động mỗi khi mùa lúa về.
Và nhất là để giải quyết úng hạn, tưới tiêu nước, người dân lại đào thêm những con hói mới, cải tạo những con hói cũ.
Chính vì vậy, đi sâu vào các con hói cũng chính là đi sâu vào làng quê để tìm hiểu và trải nghiệm nhiều điều thú vị của mảnh đất này.
Khua mái chèo nhẹ nhẹ, chiếc thuyền nhỏ của chị Hới cứ thế đưa tôi đi hết khúc sông này đến khúc sông khác.
Mỗi nơi tôi qua, chị lại kể tôi nghe những câu chuyện của đất và người nơi đây bằng chất giọng Quảng Bình.
Đặc trưng mà cũng thật dễ thương.
Lệ Thủy Kiến Giang là quê hương của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Trên dòng sông Kiến Giang này, nơi đây đã lưu giữ bao nhiêu kỷ niệm tuổi thơ ấu của đại tướng.
Và nơi đây có ngôi nhà lưu niệm của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Chúng ta cùng ghé thăm nhà lưu niệm của đại tướng nha.
Nằm nép mình bên những hàng rào xanh mướt là ngôi nhà của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Trong ngôi nhà đơn sơ ấy có ba thế hệ đã hy sinh quên mình.
Cho cuộc cách mạng giải phóng dân tộc.
Giờ đây, ngôi nhà ấy được ông Võ Hàm, một người cháu gọi đại tướng Võ Nguyên Giáp bằng ông.
Ngày đêm trông coi và tiếp đón du khách. Là đây là mảnh.
Đất nơi sinh ra đại tướng vào ngày 25 tháng 8 năm 1911 thì đại tướng đã cất cái tiếng khóc chào đời chính trên cái mảnh đất này. Cái ngôi nhà mà đại tướng ở lúc sinh thời thì bây giờ không còn nữa.
Cái ngôi nhà ấy thì bị thực dân Pháp phun xăng đốt nhà.
Chỉ còn lại cái nền đất hiện tại.
Năm 1976 thì mới có điều kiện dựng lại cái ngôi nhà cũ của đại tướng.
Trên cái mảnh đất mà chúng ta thấy bây giờ.
Thì ngôi nhà này là một ngôi nhà truyền thống của Lệ Thủy.
Ngày xưa thì ở Lệ Thủy rất nhiều nhà như thế này.
Đây là một cái ngôi nhà.

Năm lòng thượng chua hạ gõ là ngôi nhà truyền thống của Lệ Thủy.
Và bây giờ thì cái nhà truyền thống của Lệ Thủy giữ lại như thế này.
Thì còn lại rất là ít.
Và cái ngôi nhà lúc sinh thời của đại tướng, ngôi nhà của bố mẹ đại tướng.
Thì gia đình cũng quyết giữ cho bằng được.
Để sau này con cháu, mọi thế hệ về sau này.
Thì mới thấy rằng là cái nhà truyền thống của Lệ Thủy là như thế nào.

tại nơi mà chua rau cát rốn của đại tướng võ nguyên giáp
Thì còn những cái kỷ vật, những cái kỷ niệm nào gắn bó với cuộc đời tuổi thơ.
Nơi mà người đã sinh ra và lớn lên hay không ạ?
Trong cái khuôn viên của nhà đất đai của bố mẹ đại tướng ngày xưa.
Bây giờ còn lưu giả lại một cái kỷ vật.
Mà đây là dấu ấn duy nhất tuổi thơ của đại tướng còn lại.
Là cây khế ở góc vườn.
Bây giờ thì mời các chị ra xem cái hiện vật còn lại ấy.
Đây là cây khế ghi dấu ấn tuổi thơ duy nhất còn lại của đại tướng.
Trong những cái năm mà được sống với thân mẫu của đại tướng.
Thì bà cụ kể rất nhiều về cây khế này.
Và cụ kể lại là lúc tuổi thơ thì cụ ngồi dưới gốc khế này.
Chơi với bạn bè thân thuộc cùng cái trang lứa.
Ở Huế ra thì vẫn trèo lên đây đọc sách.
Và một cái kỷ niệm rất là sâu sắc nữa là.
Chính dưới cái gốc khế này.
Thì đại tướng đã thành lập được một cái tổ đọc sách kín.
Tức là tập hợp những cái người con.
Có cùng chí hướng của cái thôn An Xá với thôn Thạch Bàn.
Để đọc những quyển sách tuyên truyền về chủ nghĩa Mác Lênin.
Mà đại tướng là lĩnh hội được khi đang ở Huế.
Chính câu chuyện lịch sử như vậy.
Với những chứng nhân lịch sử như vậy.
Làm cho thế hệ chúng cháu ngày hôm nay về đây.
Thấy rất là xúc động, rất là ý nghĩa với những câu chuyện mà ông chia sẻ.
Hình ảnh ngôi nhà giản dị cùng với những câu chuyện xúc động.
Gắn liền với cuộc đời Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Chắc chắn sẽ giúp các bạn có thêm nhiều xúc cảm.
Với mảnh đất lệ thủy, bình yên mà cũng thật anh dũng này.
Anh biết không, dọc đôi bờ sông Kiến Giang này là cả một hệ thống dân cư đông đúc của người Lệ Thủy.
Có rất nhiều làng nghề nổi tiếng, đặc biệt là ở nơi đây có làng nón Quy Hậu nổi tiếng đã bao đời nay.
Chị em mình cùng ghé thăm làng nón Quỳ Hầu nhé.
Theo lời giới thiệu của chị Hới, thuyền chúng tôi cập bến ghé vào làng Quy Hậu.
Con đường làng chạy dọc theo con hói được người dân trồng đủ các loại hoa.
Tạo nên một bức tranh làng quê tươi đẹp và rực rỡ.
Đặc biệt, trên con đường ấy là những người phụ nữ quy hậu đang miệt mài với công việc làm nón.
Người dân Quỳ Hậu cũng không nhớ chính xác nghề làm nón có từ khi nào.
Có người thì nói rằng nghề nón có từ đầu thế kỷ 20.
Có người thì lại bảo từ cuối thế kỷ 19.
Chỉ biết rằng giờ đây không một người dân Quy Hậu nào là không thuần thục các khâu làm ra một chiếc nón.
Từ chọn lá, làm khung, chút vành, đan lá.
Chăm nón, kết trì, trang trí.
Nhìn chiếc nón thì rất là đơn giản như này thôi.
Nhưng mà gửi gắm vào đó là rất nhiều những cái sự khéo léo tỉ mỉ của những người phụ nữ tại Quy Hậu, huyện Lệ Thủy đấy ạ.
Và tôi tin chắc rằng khi mà đội chiếc nón này lên ý, thì sẽ làm tôn lên rất nhiều vẻ đẹp của người phụ nữ đấy ạ.
Đó không chỉ là vẻ đẹp về hình thức đâu mà còn gửi gắm vào đó là những đức tính tốt đẹp của người phụ nữ tại đây đấy ạ.
Chia tay với những người dân làng nón Quy Hậu, chị Hới đưa tôi ghé thăm cánh đồng làng An Xá.
Bên cạnh những ruộng lúa tái sinh đang bắt đầu làm đồng là những thửa ruộng ngút ngàn màu xanh của cói.
Cói chính là nguồn nguyên liệu để người dân An Xá tạo ra những sản phẩm chiếu cói, làm nên tên tuổi cho một làng nghề đã trải qua hơn 600 năm.

dệt chiếu thường cần có hai người một người dệt chiếu và một người đưa cói và không dệt
tùy theo hình dáng hoa văn mà người dệt chiếu sẽ điều khiển mắc cửi đơn hoặc kép cho phù hợp

Từ những sợi cói mỏng manh đến khi ra được những sản phẩm thân thiện, sắc nét, chắc chắn là trải nghiệm đáng nhớ không chỉ của riêng tôi mà còn dành cho các bạn khi đến với làng dệt cói An Xá này.
Em ơi, em về Lệ Thủy mà em biết món ăn tinh thần của người Lệ Thủy là cái gì không ạ?
Hò khoan Lệ Thủy thì tất cả những người dân của Lệ Thủy này ai cũng đã được thấm vào máu thịt của họ rồi, cho nên ai cũng hò được và hò rất hay em ạ.
Bây giờ mời em ta sẽ đến thăm câu lạc bộ Hò Khoan Lệ Thủy của chị nhé.
Không biết ra đời từ bao giờ, nhưng trong tâm hồn người dân Lệ Thủy luôn thấm đẫm điệu hò khoan mộc mạc, sâu lắng, lay động lòng người.
Không chỉ là một hình thức diễn sướng dân gian.
Lệ Thủy còn là nét sinh hoạt văn hóa, nghệ thuật truyền thống độc đáo của người Lệ Thủy nói riêng và Quảng Bình nói chung.
Để hiểu hơn về làn điệu hò khoan Lệ Thủy cũng như sự nỗ lực bảo tồn làn điệu dân ca này, chị Hới đã mời tôi tham gia một buổi sinh hoạt cùng câu lạc bộ Yêu câu hò xứ Lệ của chị.
Về Lệ Thủy, các bạn hãy ghé thăm những câu lạc bộ hò khoan Lệ Thủy để được trực tiếp nghe các o, các chị hò nhé.
Những làn điệu hò khoan không chỉ là lời ca, tiếng hát của người dân hồn hậu.
Mến khách mà còn là những âm hưởng về đất, về người Lệ Thủy anh hùng trong chiến đấu, giỏi giang trong lao động sản xuất.
Những làn điệu hò khoan đậm chất trữ tình thì cũng đã kết thúc chương trình Điểm đến tuần này của chúng ta rồi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.